Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội, trước giờ khai mạc phiên họp trù bị Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn
Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng và các đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.

Lần thứ 12 của Đảng đã sẵn sàng. Qua đó, lần nữa phát huy tốt vai trò là lực lượng nòng cốt trong việc đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ các mục tiêu trọng điểm.
Những người lính cảnh sát cơ động đã và đang góp phần vào thành công của đại hội, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Trung Tính, 20 tuổi.
Ngụ tại quận 11 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tính xin tiền mẹ ruột để đi chuộc điện thoại nhưng bị từ chối nên hai mẹ con đã nảy sinh mâu thuẫn, Tính đập phá một số đồ trong nhà và lấy xăng hăm dọa đốt nhà.
Nhận được tin báo, công an phường 3 quận 11 cùng bảo vệ dân phố đã xuống nhà mời Tính về công an phường làm việc.
Tuy nhiên, nghi can này không chấp hành mà chửi bới rồi bỏ đi.
Thế vậy đồng chí Phạm Đình Khương là cán bộ công an phường níu tay Tính để đưa về phường.
Thì bất ngờ bị Tính kẹp cổ đấm liên tiếp vào đầu và mặt của đồng chí Khương.
Lúc này lực lượng bảo vệ dân phố cùng người dân đã bắt giữ Tính, giao cho công an quận 11 điều tra xử lý.
Tại công an quận 11, Tính khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam hai đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Các bị can Nguyễn Văn Hạnh và Nguyễn Văn Hà cùng trú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội là các đối tượng nghiện ma túy.
Để có tiền ăn chơi, hai đối tượng trên thường lang thang tại các địa bàn lân cận để cướp giật tài sản của người đi đường.
Chỉ trong ngày 4 tháng 1, Hạnh và Hà đã cướp được hai chiếc túi xách của hai người phụ nữ đi xe máy một mình qua quãng đường vắng trên địa bàn huyện Tiên Du.
Cách đây ít giờ đồng hồ, đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một vụ sản xuất giấm bằng axit cùng nhiều thực phẩm gia vị không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sau quá trình theo dõi, công an tỉnh Nghệ An phát hiện Nguyễn Thị Thu trú tại thành phố Vinh đang đưa số lượng lớn giấm đi tiêu thụ tại chợ Vinh.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở, lực lượng chức năng đã phát hiện tại nhà Nguyễn Thị Thu đang sản xuất giấm gạo bằng nước lạnh với axit acetic.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản và niêm phong thu giữ 858 chai giấm được dán nhãn giấm gạo hoa gạo.
Một can nhựa loại 20 lít đang chứa 4 lít acid, một phi nhựa loại 120 lít dùng để pha chế giấm.
Kiểm tra hộ dân bên cạnh, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện nhà anh Phạm Văn Phúc nhiều thực phẩm không rõ nguồn gốc với 20 lít axit, hơn 100 kg ruốc bông, gần 1.400 chai giấm và nhiều gia vị thực phẩm khác.
Còn tại Quảng Bình, hơn 500 kg thịt động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối được vận chuyển trên xe khách chạy tuyến Đà Nẵng Hải Phòng vừa bị công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ.
Số thực phẩm trên được vận chuyển trên xe khách giường nằm gồm 7 thùng xốp.
Được chất đầy thịt chó mèo ướp lạnh với tổng trọng lượng là hơn 500 kg.
Qua khai nhận của Nguyễn Hòa Cường, trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, thì số hàng trên được một người không rõ địa chỉ thuê trở ra Nam Định và Hải Phòng tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng trên đều không rõ nguồn gốc, không có giấy chứng nhận kiểm dịch, thú y và bốc mùi hôi thối.
Đội Cảnh sát Kinh tế và Môi trường Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản tạm giữ, phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Quảng Bình tiến hành tiêu hủy theo đúng quy định.
Hôm nay, đội quản lý thị trường số 3 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Sơn La phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức tiêu hủy hàng hóa tịch thu do vi phạm hành chính đã thu giữ được trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Trong đợt này có 25 loại hàng hóa tịch thu bị tiêu hủy là các mặt hàng nhập lậu, quá hạn sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ, các mặt hàng cấm kinh doanh, hàng thuộc diện tiêu hủy gồm rượu, thuốc lá, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em mang tính kích động bạo lực, bánh kẹo, sữa, thực phẩm, bột giặt, mì chính.
Trong đó, 4 mặt hàng tiêu hủy nhiều nhất là thuốc lá với số lượng 4.500 bao, rượu ngoại hơn 1.600 chai, bánh kẹo các loại hơn 300 hộp và 260 kg nội tạng động vật với tổng trị giá khoảng 300.
Những thông tin tại Quảng Bình và Sơn La vừa rồi đã cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng các đơn vị địa phương trong cuộc chiến chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng kém chất lượng dịp cuối năm.
Và vào thời điểm này thì lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng cũng đã triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh với tình trạng hàng giả, hàng lậu.
Với mong muốn Tết đến xuân về, người tiêu dùng trên địa bàn sẽ mua được những sản phẩm chất lượng, không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đây là hai xe ô tô tải chở
105 thùng trái cây Trung Quốc gồm quýt, táo, lê, lựu vừa bị lực lượng công an thành phố Bảo Lộc bắt giữ khi hai xe này đang chuẩn bị xuống hàng tại chợ Bảo Lộc.
Ông Phạm Mộng Điệp và bà Nguyễn Thị Thu Hương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai là chủ của hai chiếc xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số trái cây nói trên.
Toàn bộ 1,6 tấn trái cây này đã bị tịch thu tiêu hủy.
Còn đây là 270 kg lồng heo đang bốc mùi được bà Phạm Thị Hồng Loan ở xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc thu gom tại thành phố Đà Lạt và huyện Đức Trọng đang chuẩn bị đưa về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ, đã bị công an thành phố Bảo Lộc kịp thời phát hiện, bắt giữ chiều ngày 28 tháng 12 năm 2015 tại xã Lộc Châu.
Bên cạnh đó, những chương trình giao lưu văn hóa giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan cũng được trình diễn để khách hàng thành phố Hồ Chí Minh có nhiều cơ hội tiếp cận với nền văn minh của xứ sở Chùa Vàng.
Hội chợ được tổ chức với mong muốn mở ra một kênh mua sắm hàng hóa đảm bảo chất lượng thường xuyên và quen thuộc đến với người tiêu dùng thành phố. Hội chợ diễn ra từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Phú Yên phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức trao tặng máy Icom 718 cho các chủ tàu thuyền trong tỉnh. Chương trình này được thực hiện từ chiến dịch kết nối Biển Đông do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động.
Có 40 ngư dân có tàu thuyền ở thành phố Tuy Hòa, huyện Đông Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu tham gia đánh bắt trên biển nhưng chưa có thiết bị liên lạc tầm xa được nhận máy ICOM trong đợt này.
Mỗi máy có giá trị gần 12,5 triệu đồng với tổng số tiền thực hiện gần 500 triệu đồng. Được biết ngoài Phú Yên, thông qua chiến dịch kết nối Biển Đông do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động, còn tổ chức trao tặng 707 máy ICOM cho ngư dân của 23 tỉnh thành trong cả nước, giúp cho ngư dân dễ dàng kết nối thông tin với đất liền và các tàu trong tổ đội yên tâm vươn khơi bám biển dài ngày.
Thời tiết thuận lợi vào những ngày cuối năm đã mang đến cho nhiều chủ tàu cá ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi những mẻ lưới nặng trĩu cá chuồn.
Ngay khi cập bến thì nhiều tiểu thương đã đến mua ngay tại bến. Các chủ tàu và ngư dân lao động đều rất phấn khởi vì một phiên biển thắng lớn sẽ giúp ngư dân có một cái Tết no đủ hơn. Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Hơn 20 ngày vượt sóng đánh bắt cá trên ngư trường biển Hoàng Sa, anh Trần Viết Tiết, 45 tuổi, ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, cập bến với trên 15 tấn cá chuồn, ước trị giá gần 400 triệu đồng.
Nhờ thời tiết thuận lợi vào những ngày cuối năm nên anh Tiết cùng lao động trên tàu đã gom.
Mẻ cá chuồn lớn, nhiều ngư dân rất phấn khởi vì có tiền để lo Tết Bính Thân 2016. Chuyến này đi lưới chuồng là đúng hơn 3 ngày, ngày ra ngày vô, nhưng mà chuyến này thì đã hơn mấy chuyến trước. Cô cậu cũng cho ít nhiều đây rồi về ăn Tết tư rồi bà con anh em rồi tăng ghe cũng phấn khởi.
Còn tàu cá của anh Nguyễn Liêm, 48 tuổi, ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, với 10 lao động đã cập bến với trên 20 tấn cá chuồn.
Nhờ cá được giá cao vào thời điểm cuối năm nên sau khi tàu cập bến, các tiểu thương đã đến đặt mua ngay.
Nhờ đó, anh Liêm đã thu lời gần 500 triệu đồng. Không chỉ anh Liêm mà nhiều ngư dân lao động cũng rất vui mừng.

Với cùng kỳ năm trước, năm nay rất nhiều ngư dân ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi rất phấn khởi vì được mùa cá chuồn.
Những mẻ cá lớn từ Hoàng Sa đã góp phần cho ngư đỏ lửa ấm cúng hơn trong những ngày Tết Bính Thân 2000.